Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào đêm qua và ngày hôm nay.
Các khu vực trên cả nước trải qua những ngày nắng nóng đều có khả năng xảy ra mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần theo dõi chặt chẽ và có biện pháp để đề phòng thiệt hại do lốc gây ra.
Vâng, khi bất ngờ gặp lốc xoáy thì quý vị cần tắt hoặc là cắt tạm thời các thiết bị điện đài để tránh bị điện giật, hỏa hoạn.
Không chạy cùng hướng với đường đi của lốc, tìm chỗ trú ẩn an toàn trong nhà.
Nơi an toàn nhất chính là tầng hầm hoặc là tầng trệt của công trình kiến trúc bằng bê tông.
Không nên đứng gần hoặc là trú tránh dưới cây to, những căn nhà thô sơ hay là cột điện.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc quá lâu với nền nhiệt độ cao, cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1.
Vừa rồi là một vài tư vấn của chúng tôi trước tình hình thời tiết trong ngày.